Một vụ rò rỉ hồ chứa nước thải vừa được phát hiện tại nhà máy acid Chikli thuộc công ty cổ phần hóa chất Đức Giang, Lào Cai.
Bước đầu, cơ quan chức năng nhận định nguồn nước từ hồ chứa nước thải của nhà máy rò rỉ qua thành hồ và nhập vào cống thoát nước của công ty ra ngoài môi trường với lưu lượng khoảng 15 mét khối một giờ.
Khoảng 16 giờ ngày 5 tháng 4, bộ phận giám sát môi trường của nhà máy acid Trích Ly phát hiện độ pH tại cống thoát nước mặt cao hơn độ pH trong hồ chứa nước thải.
Nghi ngờ có sự rò rỉ nên đã báo chính quyền địa phương và cơ quan chức năng.
Đến 21 giờ cùng ngày, Chi cục Bảo vệ môi trường tỉnh Lào Cai đã kiểm tra hiện trường và lấy mẫu để xét nghiệm, làm rõ nguyên nhân.
Chúng tôi đã đắp một đập rộng 7 mét và tạo thành một cái lòng hồ để ngăn.
Nước không chảy ra ngoài, sau đó chúng tôi lắp một hệ thống bơm với công suất là 150 khối trên giờ để đảm bảo bơm được hết lượng nước thoát ra ngoài môi trường.
Lượng nước đó chúng tôi bơm lên hệ thống xử lý nước thải của công ty và dùng tuần hoàn vào trong hệ thống.
Sau khi chúng tôi hút hết nước, chúng tôi sẽ hạ mức nước của hồ tuần hoàn của chúng tôi để phát hiện và tìm điểm rò rỉ.
Tại buổi làm việc với công ty này, đại diện Ủy ban Nhân dân huyện Bảo Thắng và cơ quan chức năng của tỉnh yêu cầu công ty cổ phần hóa chất Đức Giang.
Xử lý triệt để, không để nước thải của nhà máy acid trích ly rò rỉ ra ngoài môi trường.
Tổ chức thu gom lượng nước thải đã rò rỉ ra môi trường xong trước 8 giờ ngày 7 tháng 4 năm 2000.
Ngay sau khi nhận được thông tin về sự cố của nhà máy axit trích ly của công ty cổ phần hóa chất Đức Giang.
Huyện Bảo Thắng đã cùng với các ngành chức năng tổ chức kiểm tra hiện trường và làm việc với công ty Đức Giang.
Chúng tôi cũng yêu cầu công ty Đức Giang các nội dung.
Thứ nhất là phải khắc phục triệt để.
Những sự cố vừa xảy ra, không để cho cái nước thải tiếp tục rò rỉ ra môi trường.
Và cam kết là thu hồi toàn bộ lại cái lượng nước thải xong trước 8 giờ ngày 7 tháng 6 tháng 4 năm 2000.
Thứ hai là cam kết với lại chính quyền địa phương không để sự cố ảnh hưởng đến hoạt động đời sống cũng như là sản xuất của nhân dân.
Nếu trường hợp mà xảy ra thì phải chịu trách nhiệm bồi thường theo thực tế và theo quy định hiện hành.
Hiện cơ quan chức năng của tỉnh Lào Cai đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ nguyên nhân của sự cố môi trường này.